Dự báo trong chiều và tối nay, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa rào và dông.
Trong đó, khu vực có lượng mưa khá sẽ tập trung chính ở miền Tây của Nam Bộ là các tỉnh Long An, Cần Thơ, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng và cả Bến Tre.
Trên biển, ở khu vực phía Nam, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, trong đêm nay và ngày mai, gió Đông Bắc lại mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Còn tại khu vực phía bắc của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Khu vực phía nam của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cũng duy trì trong khoảng cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.